Chiều ngày 17 tháng 8 tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã gặp mặt đoàn đại biểu cháu ngoan Bác Hồ, cán bộ phụ trách thiếu nhi xuất sắc của tỉnh Bình Dương.
Bày tỏ vui mừng được gặp đoàn gồm 76 đại biểu cháu ngoan Bác Hồ và 29 cán bộ đội xuất sắc, Phó Chủ tịch nước đánh giá cao những thành quả trên các mặt chính trị, kinh tế, xã hội của tỉnh Bình Dương.
Đồng thời khẳng định kết quả này có sự đóng góp to lớn của thanh thiếu nhi trong tỉnh.
Những năm qua, công tác đội của tỉnh Bình Dương được thực hiện tốt, các tổ chức đội cơ sở đã triển khai một số phong trào thiết thực.
Thu hút đông đội viên như phong trào 3 triệu điểm 10, chương trình làm nghìn việc tốt, phong trào em yêu khoa học.
Hoạt động và sự trưởng thành của tổ chức đội thiếu niên tiền phong Hồ Chí Minh luôn mang dấu ấn của đội ngũ phụ trách đội, phụ trách thiếu nhi trong toàn tỉnh.
Thời gian tới, Phó Chủ tịch nước đề nghị các cán bộ phụ trách thiếu nhi tỉnh Bình Dương tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, sáng tạo.
Trở thành lực lượng giáo dục quan trọng trong trường học.
Phó Chủ tịch nước cũng mong muốn thiếu nhi tỉnh Bình Dương nỗ lực chăm ngoan, học giỏi, làm nhiều việc tốt, đạt nhiều thành tích trong học tập, rèn luyện và hoạt động đội.